Kính thưa quý vị, Công an phường Tân Định, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra và giải quyết tin báo.
Một nhà dân trên đường Nguyễn Văn Nguyễn bị bắn đạn bi và gây bể cửa kính nhiều lần trong những ngày qua.
Theo đó, vào các ngày 7, 10 và 15 tháng 6, căn nhà 4 tầng của người dân trong hẻm 214 đường Nguyễn Văn Nguyễn.
Liên tục bị bắn vỡ cửa sổ bằng kính ở lầu 2, lầu 4, các mảnh vỡ văng trong phòng và rơi xuống đường.
Gia đình cũng đã thu giữ một số viên bi sắt tại hiện trường.
Sự việc khiến cho những người trong nhà cảm thấy bất an.
Sau khi nhận thông tin, công an phường Tân Định đã xuống lập biên bản để truy xét người gây ra sự việc.
Theo chủ căn nhà trên thì họ không thiếu nợ và cũng không xảy ra mâu thuẫn với ai trong thời gian gần đây.